Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đi kiểm tra công tác tu bổ định kỳ công trình Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh năm 2000.
Và làm việc với Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sau khi trực tiếp kiểm tra công tác tu bổ, Thủ tướng đã đánh giá cao kết quả tu bổ định kỳ sau 2 tháng.
Hoàn thành thực hiện nhiệm vụ tu bổ định kỳ năm 2019 công trình lăng.
Và đài tưởng niệm bảo đảm chất lượng, tiến độ, mỹ thuật, kỹ thuật của công trình lăng.
Hệ thống kỹ thuật lăng hoạt động an toàn, các công trình kiến trúc được duy tu bảo đảm chất lượng.
Phù hợp với cảnh quan kiến trúc chung của khu vực.
Việc điều hành, điều chỉnh thời gian tu bổ của chúng ta là hợp lý, khoa học và không ảnh hưởng đến nhiệm vụ chính trị, chuyên môn chung của ban quản lý cũng như việc tổ chức viếng Bác, tưởng niệm anh hùng liệt sĩ. Đối với nhiệm vụ giữ gìn thi hài Bác, các ông chí đã thực hiện quy trình y tế làm thuốc lớn được bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Đặc biệt là chúng ta đã làm chủ thiết bị, quản lý vận hành hệ thống thiết bị.
Sản xuất sản phẩm vải cao su của dự án VN01 đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Trạng thái thi hài Bác đang được giữ gìn rất tốt.
Chưa phát hiện được sự thay đổi nào so với các số liệu trong biên bản kiểm.
Tra thi hài của các hội đồng trước đây từ năm 1900.
Đến năm 2009. Đây là một kết luận rất quan trọng.
Để thực hiện việc tổ chức kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và 50 năm ngày mất của người. Thủ tướng nhấn mạnh đây là việc tuyên truyền rất quan trọng.
Mang ý nghĩa chính trị. Do vậy, Thủ tướng yêu cầu cần phải tổ chức một cách trang trọng.
Thủ tướng yêu cầu Ban Quản lý Lăng cần đẩy mạnh hợp tác nghiên cứu.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật trong y tế để ngày càng chủ động hơn.
Trong nhiệm vụ giữ gìn lâu dài thi hài của Bác.
Là mất năm 1924, còn Bác Hồ mình mất 1969. Thì cái việc mà giữ gìn lâu dài hơn nữa, hàng bao nhiêu năm nữa, hàng trăm năm nữa, cái việc đó rất quan trọng. Cho nên vấn đề khoa học công nghệ được đặt ra rất lớn đối với các đồng chí, các lớp cán bộ, lớp này lớp khác của Ban Quản lý Lăng và Quân ủy Trung ương cũng như các cái cơ quan của Hà Nội cũng như các bộ ngành. Tiếp tục làm tốt công tác đón tiếp tuyên truyền nhằm phát huy tốt nhất ý nghĩa chính.
Thủ tướng yêu cầu trong tình hình mới, Ban Quản lý Lăng cần phải phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an.
Các lực lượng của Bộ Quốc phòng để bảo đảm công tác an ninh, an toàn.
Xây dựng các phương án bảo đảm an toàn tuyệt đối từ xa khu vực trung tâm hành chính Ba Đình.
Sau 2 tháng tu bổ kịp thời đúng quy định, hiện công trình lăng và đài tưởng niệm đã hoàn thành tuyệt đối công tác tu bổ.
Thủ tướng đồng ý từ ngày mai 15 tháng 8 năm 2019 tiếp tục mở cửa lăng.
Đón tiếp phục vụ nhân dân và du khách đến viếng Bác và tưởng niệm các anh hùng liệt.